Trong năm nay, các cấp các ngành của thành phố Đà Nẵng đã thực hiện thanh tra kiểm tra hơn 21.000 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, qua đó đã xử lý hàng trăm cơ sở vi phạm.
Cụ thể, các cấp ngành của thành phố đã thanh tra kiểm tra hơn 21.600 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố đạt 92% tổng số cơ sở.
Qua đó phát hiện xử lý vi phạm hành chính 291 cơ sở với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng, trong năm qua, công tác giám sát an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Được thực hiện ở tất cả các sản phẩm thực phẩm có nguy cơ mất an toàn vệ sinh.
Qua đó sớm phát hiện và cảnh báo ngăn ngừa kịp thời đối với các sản phẩm không an toàn.